Sáng ngày 2 tháng 12 tại Hà Nội, Nhà xuất bản Hội Nhà văn đã tổ chức buổi giao lưu ra mắt cuốn truyện ký.
Về những trải nghiệm đặc biệt trong đại dịch COVID-19 mang tên Paris cộng 14 của tác giả Cù Thu Hương.
Paris cộng 14 bao gồm 12 phần ghi lại hành trình trải nghiệm của tác giả Cù Thu Hương.
Trong thời gian bùng phát dịch COVID-19 ở Pháp và Việt Nam.
Đối mặt với sự thờ ơ của người dân và sự buông lỏng của chính quyền Pháp đối với dịch COVID-19.
Tác giả lo lắng và quyết định trở về Việt Nam tránh dịch.
Cuốn sách gây ấn tượng với những trải nghiệm đặc biệt của tác giả trong hành trình trở về cách ly.
Với nhiều cung bậc cảm xúc vui buồn, lo lắng và rồi cuối cùng là sự cảm động.
Xuyên suốt cuốn sách, người đọc sẽ cảm nhận được sự đoàn kết, tương thân tương ái của người dân Việt Nam.
Cũng như sự quan tâm chỉ đạo sát sao của các cấp chính quyền ở Việt Nam trong công tác phòng chống dịch COVID-19.